Với chủ đề chung tay vì sức khỏe cộng đồng, tại Hà Nội, những hoạt động đầu tiên nhằm hưởng ứng.
Tháng Nhân đạo 2020 đã chính thức được tổ chức, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Ghi nhận tại địa điểm phát động nằm trên đường Đại Cồ Việt, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chỉ trong 2 ngày 25 và 26 tháng 4, 1.000 xuất quà gồm nhu yếu phẩm, lương thực thiết yếu đã được chuẩn bị.
Và trao tặng tới tay người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Với tổng trị giá 100 triệu đồng.
Hoạt động nằm trong chương trình chung tay giúp đỡ người có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Và là hoạt động đầu tiên được tổ chức ngày sau lễ phát động nhằm hưởng ứng tháng nhân đạo năm 2020 của thành phố Hà Nội.
Bên cạnh đó, các chương trình hoạt động ý nghĩa thiết thực như trao tặng nhà chữ thập đỏ, trao tặng bò.
Hỗ trợ sinh kế, hiến máu nhân đạo, hiến mô tạng cũng được tổ chức.
Với chủ đề là vì sức khỏe cộng đồng, thì đây là một cái chủ trương chúng tôi thấy rằng là rất là phù hợp với cả cái tình hình xã hội bây giờ.
Đặc biệt là từ khi xảy ra dịch Covid-19, trong tháng nhân đạo năm 2020 này thì thành phố Hà Nội sẽ tổ chức các hoạt động.
Đặc biệt là chăm sóc cho những người dân trong cái đại dịch Covid này.
Đây là một cái hoạt động nhằm ổn định cuộc sống an sinh xã hội, cũng là đảm bảo sức khỏe cho người dân.
Dự kiến tháng nhân đạo năm nay sẽ trợ giúp từ 5.000 đến 7.000 lượt người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Và để có thể làm tốt các công tác này, đòi hỏi sự chung tay của tất cả các cấp, ban ngành trên địa bàn thành phố.
Thực hiện chung tay vì cái sức khỏe cộng đồng cần phải được tiếp tục cấp ủy Đảng, chính quyền và hệ thống chính trị của chúng ta.
Từ trên xuống dưới thực hiện tốt hơn nữa, đặc biệt là trong cái.
Dịp này thì chúng ta càng phải đẩy mạnh sát cơ sở, sát thực tế hơn nữa và chăm lo đến những đối tượng chính sách.
Những người có công, những người nghèo và những người yếu thế trong xã hội.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn những diễn biến phức tạp, Tháng Nhân đạo 2020 với các hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Sẽ góp phần đẩy lùi dịch bệnh, hướng tới một cộng đồng khỏe mạnh, đặc biệt các hoạt động chăm lo hỗ trợ cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Người yếu thế trong xã hội bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Đẩy các tầng lớp nhân dân trong xã hội tích cực làm việc thiện, hướng đến một xã hội đầy tính nhân văn, nhân ái.